Sau khi hoàn thành kế hoạch xét nghiệm COVID-19 diện rộng của tỉnh, Sở Y tế giao giám đốc trung tâm y tế các địa phương phối hợp với phòng y tế tham mưu Ủy ban nhân dân đánh giá mức độ nguy cơ cao, nguy cơ rất cao thì xây dựng kế hoạch xét nghiệm bổ sung để tiếp tục xét nghiệm sàng lọc, bóc tách F0, làm sạch địa bàn.
Kế hoạch xét nghiệm bổ sung được thực hiện từ nay đến hết ngày 5 tháng 9 năm 2021, thực hiện lấy mẫu gộp 5 gửi về các phòng xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2 theo sự điều phối của CDC Đồng Nai.
ubnd tỉnh đã ban hai tháng trước
Ban hành quyết định tiếp tục cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với toàn bộ 5 phường Hòa An, Tân Hạnh, Tân Hòa, Tân Biên, Hố Nai thuộc thành phố Biên Hòa, gồm tổng cộng 45.087 hộ dân với 158.417 nhân khẩu kể từ 0 giờ ngày 30 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Nguyên nhân là do đến nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố nói chung và ở năm phường nói trên vẫn rất phức tạp.
Số ca dương tính với COVID-19 vẫn tiếp tục tăng.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.